Đội cảnh sát phòng chống ma túy công an tp Vinh ngày hôm nay đã phá thành công chuyên án 128.
Bắt một vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Văn Trang sinh năm 1979, trú tại xã Trường Sơn, huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Và Trần Văn Đàn sinh năm 1963, trú tại khối Yên Khánh, thị trấn Nam Đàn, đang có hành vi giao dịch mua bán ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ của Trang một xe máy, 5,08 gam ma túy dạng đá.
Khám xét nhanh nhà ở của đối tượng Đàn, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ được 3 bánh heroin và 14 viên ma túy tổng hợp.
một xe ô tô biển kiểm soát chín mươi chín k bốn nghìn năm trăm ba mươi bảy
Hiện hai đối tượng đã được đội cảnh sát ma túy công an thành phố Vinh tạm giữ và tiếp tục điều tra mở rộng.